Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 27 tháng 5, các tỉnh vùng núi Bắc Bộ đã có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa to như huyện Bắc Quang 70 mm, huyện Việt Lâm, Hà Giang 87 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất.
Trọng điểm của đợt mưa lớn có khả năng xảy ra ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu từ đêm nay 27 tháng 5 đến đêm 28 tháng 5.
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 5, trên các sông suối ở vùng núi Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên trên các sông từ 2 đến 4 mét, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ở khu vực trên.
Ngày 27 tháng 5, do ảnh hưởng của rìa Nam, rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây bị nén đi qua Bắc Bộ.
Nên ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C.